Thưa quý vị, vào khoảng 23 giờ tối ngày hôm qua, tiệm vàng Sông Giang ở số 99 Mễ Trì Thượng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bị cướp đột nhập, mang đi một số lượng vàng chưa xác định.
Một số người dân sinh sống ở gần tiệm vàng cho hay là nhiều người đã nhìn thấy một đối tượng mặc áo trắng quần dài bỏ chạy.
Tuy nhiên thì vào thời điểm này do đường phố đông đúc người qua lại nên tên cướp đã nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Thông tin với báo chí về sự việc này, lãnh đạo công an phường Mễ Trì xác nhận có sự việc xảy ra trên địa bàn.
Và hiện lực lượng chức năng công an huyện Mễ Trì đang tiến hành điều tra xác minh, khoanh vùng và truy bắt đối tượng.
Một thông tin liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet với quy mô hơn 117 tỷ đồng.
Do đối tượng Lê Anh Tuấn sinh năm 1989, trú tại tỉnh Quảng Trị cầm đầu.
Vừa được đơn vị phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Hiện số nạn nhân của đường dây lừa đảo này đã lên đến gần 500 trường hợp.
Phần lớn nạn nhân là những người bán hàng online ở khắp các tỉnh thành như Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài những người kinh doanh bán hàng online bị đường dây của Lê Anh Tuấn nhắm đến.
Nhóm đối tượng này còn thực hiện hành vi lừa đảo đối với cả những người có đăng tin.
Bán một số sản phẩm trên các trang hội nhóm.
Để thực hiện các phi vụ lừa đảo, Tuấn đã câu kết với Nguyễn Tuấn Dũng chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Và Nguyễn Ngọc Thành, chú tại tỉnh Quảng Trị, thuê trọ tại số nhà 29 trên 48 đường Ngự Bình, phường An Cựu, tp Huế.
Dũng Thành chịu trách nhiệm lập nhiều Facebook ảo có độ tin cậy cao, lên mạng vào các diễn đàn hội nhóm.
Tìm kiếm thông tin của những người bán hàng online, nhắn tin trò chuyện mua hàng.
Riêng Lê Anh Tuấn trực tiếp thiết kế tạo ra nhiều website giả mạo ngân hàng, website giả mạo dịch vụ chuyển tiền trung.
Từ nước ngoài về Việt Nam như trang web www.westernunion.com.un để thực hiện rút tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Vào tối ngày 26 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Minh Tâm.
Sinh năm 1999, trú tại phường Tân Hòa, tp Biên Hòa, là đối tượng đã ra tay sát hại chị Lê Cẩm Tiên.
Sinh năm 1985, quê ở tỉnh Quảng Trị, tại nhà nghỉ Đức Phát, thuộc phường Tân Hiệp.
Vào sáng cùng ngày.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận quen biết chị Tiên vào giữa năm 2019.
Tại một quán massage ở thành phố Biên Hòa.
Sau nhiều lần nhắn tin hỏi thăm qua điện thoại thì ngày 14 tháng 4 Tâm và chị Tiên có hẹn gặp nhau.
Và chị Tiên mượn của Tâm 3 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 6, chị Tiên hẹn Tâm tới nhà nghỉ để nói chuyện nợ tiền giữa hai người.
Tại đây, sau khi Tâm quan hệ tình dục với chị Tiên thì chị Tiên tiếp tục xin Tâm cho thời gian kéo dài nợ tiền.
Bực tức vì không đòi được tiền nên.
Dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào ngực chị Tiên khiến chị tử vong.
Sau khi gây án, Tâm cướp một điện thoại iPhone của nạn nhân.
Rồi đi xe ôm về huyện Trảng Bom bán với giá 600 linh đồng.
Đối tượng Trần Minh Tâm bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Trảng Bom.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã triệt phá một đường dây mua bán tàng trữ vũ.
Khí công cụ hỗ trợ do Đinh Văn Thực sinh năm 1992.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang là cầm đầu.
Đây là số linh kiện mà Đinh Văn Thực đặt mua thông qua một người phụ nữ tên Trâm.
Người Việt Nam ở Trung Quốc.
Với số linh kiện này có thể lắp ráp được hơn 21 khẩu súng.
Đây là khẩu súng săn PCP, tầm bắn 150 m, có tính sát thương cao, thậm chí có thể gây chết người.
Khẩu súng này cũng giống với khẩu súng mà đối tượng Vũ Quốc Long.
Trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Ngắm bắn Tô Thắng Lợi, một đại ca giang hồ đất cảng hôm 14 tháng 6 vừa qua, khiến nạn nhân bị thương ở vùng mặt và nhập viện 108 cấp cứu. Tính sát thương của khẩu súng này rất lớn.
Trôi nổi trên thị trường và bán rộng rãi ở trên thị trường thì sẽ xảy ra cái tình trạng là các đối tượng có thể sử dụng loại súng này để uy hiếp hoặc là thanh toán lẫn nhau. Đối tượng.
Thể dễ dàng là tháo lắp các cái phụ kiện của khẩu súng và kèm theo đạn.
Sau đó đến cái địa điểm gây án trong vòng 3 đến 5 phút đối tượng có thể lắp lại.
Các đối tượng sử dụng các website, fanpage, kênh youtube để bán hàng.
Mỗi khẩu súng bán cho khách hàng có giá từ 7 đến 15 triệu đồng.
Từ tháng 1 đến đầu tháng 6 năm 2020, các đối tượng bán trên 100 khẩu súng.
Phụ kiện súng, hàng nghìn viên đạn trì và thu được số tiền trên 1 tỷ đồng.
Phương thức chuyển hàng qua hai hình thức.
Chuyển hàng qua nhà xe.
Và chuyển phát nhanh.
Các đối tượng thực hiện hành vi thỏa thuận và mua bán là đều diễn ra ở trên mạng internet.
Trên mạng internet thì để thu thập được các cái tài liệu chứng cứ dữ liệu điện tử.
Để chứng minh là đối tượng đang có súng và các công cụ hỗ trợ.
Và sẽ thực hiện cái việc bán cho người có nhu cầu là rất khó khăn.
Đòi hỏi công tác điều tra.
Công tác thu thập tài liệu điều tra khám phá là phải luôn kịp thời và luôn chủ động.
Hiện phòng hướng dẫn điều tra tội phạm công nghệ cao có yếu tố nước ngoài, Cục Cảnh sát Hình sự.
Đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Củng cố tài liệu xử lý đối tượng Đinh Văn Thực.
Và mở rộng điều tra truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đức Thọ, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Khánh.
Xã Yên Lâm, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu.
Xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ.
Xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.